Tôi mượn của cháu. Sau đấy làm gì? Xong tôi mang đi tìm người bán. Thì bán mấy lần, mỗi lần bao nhiêu tiền? Lần đấy tôi chưa bán được thì bị công an bắt. Tôi cứ thấy cháu đi xe đạp điện thì tôi nảy sinh ý định thôi, còn tôi không nhắm được. Bước ra khỏi cổng trường với hành trang gần như là trang giấy trắng, các em học sinh phải đối mặt với nhiều hiểm nguy hơn. Thế hôm nay học có mệt không? Cháu khá mệt. À đây à, chú đang có một món quà gửi về cho gia đình cháu. Ừ, thế bây giờ cháu đi cùng chú xong rồi chở quà về nhá. Vâng. Em ở đây đợi anh nhá. Làm thế nào để chiếm đoạt được tài sản của nạn nhân? Còn trong trường hợp này các đối tượng này.
Cũng không quan tâm lắm là nạn nhân là ai, mà chỉ cần biết là họ có tài sản và có thể lấy được tài sản của họ. Thấy trong vụ thứ nhất thì là các đối tượng nhắm vào các cái nạn nhân là những học sinh, những em học sinh còn nhỏ và có tài sản, cụ thể đây là xe đạp điện.
Bởi vì các em còn ít có kinh nghiệm trong cuộc sống và chưa biết về các thủ đoạn phạm tội, cho nên các đối tượng rất dễ dàng lừa.
Nói dối là người nhà có quen và gửi quà cho cháu, rồi dụ các cháu về nhà để lấy quà.
Đó là thủ đoạn của Hoàng Văn Anh, chú phường Đông Khê, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Cho đến thời điểm bị bắt, đối tượng đã lừa đảo và chiếm đoạt.
Được 8 chiếc xe máy điện của các học sinh trên địa bàn.
Khi đã dụ được em học sinh, đối tượng này đã chọn một gia đình đi vắng có khóa cửa.
Đối tượng đã mượn xe máy điện của cháu học sinh để đi lấy chìa khóa rồi tẩu thoát.
Sự tinh vi của các đối tượng ở đây thể hiện ở việc mà lựa chọn cái nạn nhân là các em học sinh.
Các em có tài sản trong tay nhưng bản thân các em là những người mà cái nhận thức của các em.
Cũng như là khả năng bảo vệ tài sản của các em nó rất là hạn chế.
Cho nên là khi mà các đối tượng tiếp cận và đưa ra những cái lời lừa đảo với các em.
Thì các em rất là dễ dàng và rất rất dễ bị tin và nghe theo lời của các cái đối tượng.
Quay trở lại vụ án mới đây của Nguyễn Thị Bích Hằng.
Hằng khai nhận đã gây ra ít nhất 4 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản của học sinh.
Tại địa bàn Bắc Từ Liêm, Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Theo lực lượng công an, đối tượng này thường tập trung vào các cháu học sinh nhỏ tuổi.
Và chưa đầy đủ.
Nhận thức xã hội để thực hiện hành vi của mình.
Quá trình điều tra xác minh thì chúng tôi xác định đối tượng Nguyễn Bích Hằng.
Quê ở Hải Phòng, là đối tượng lang thang đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của cháu.
Bằng cái thủ đoạn là giả là ban liên lạc phụ huynh học sinh.
Để tạo niềm tin cho các cháu và chiếm đoạt cái tài sản là cái xe máy của cháu.
Quá trình điều tra, chúng tôi đã làm rõ hành vi phạm tội.
Và thu được cái tang vật là cái xe đạp của cháu Giang sử dụng.
Đồng thời thì chúng tôi đã điều tra làm rõ.
Xác minh đã điều tra làm rõ thêm 3 vụ việc khác ở các cái quận bên cạnh.
Quận huyện bên cạnh gồm có Nam Từ Liêm và Bắc Từ Liêm.
Hiện tại là chúng tôi đã củng cố hồ sơ, khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam bị can.
Với các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chúng nhắm vào các em học sinh vì các em có những tài sản có giá trị.
Như xe đạp, xe máy điện.
Thế nhưng trên đường đi học, các em còn gặp rất nhiều những đối tượng khác.
Không chỉ lừa đảo mà còn là đe dọa, trấn lột tài sản.
Các em khi rơi vào tình huống ấy cũng không dám phản kháng.
Các con rất là thơ ngây thì hoàn toàn có thể là sẽ đi theo đối tượng.
Và trong cái quá trình tiếp cận nói chuyện như vậy thì đối tượng sẽ một là sẽ sử dụng vũ lực.
Hoặc là sẽ nhanh chóng là giằng giật lấy tài sản, tẩu thoát.
Các bậc phụ huynh như thầy cô giáo và đặc biệt là con trẻ là phải nhận thức được.
Để có những biện pháp cảnh giác.
Tội phạm thì sẽ luôn có những thủ đoạn để qua mặt nạn nhân.
Hơn nữa, các em học sinh còn đang ngồi trên ghế nhà trường, chưa đủ kiến thức để nhận biết.
Chính vì thế, mỗi gia đình, nhà trường cần giáo dục các em những kỹ năng cần thiết.
Để tự các em có thể bảo vệ được mình trước sự nhòm ngó của các đối tượng lừa đảo.